Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Cần Thơ đã diễn ra chương trình hỗ trợ hộ chăn nuôi, trợ giá người tiêu dùng.
Ngay từ lúc mới khởi động, chương trình đã nhận được sự quan tâm của đông đảo các doanh nghiệp và người dân.
Chương trình được tổ chức nhằm hỗ trợ người dân chăn nuôi tiêu thụ sản phẩm tồn đọng với mức giá phù hợp.
Khuyến khích tiếp tục tái đàn, phòng ngừa tình trạng khan hiếm thịt heo trong thời gian tới.
Đồng thời kích thích trợ giá người tiêu dùng đối với sản phẩm thịt lợn.
Chương trình gồm 15 gian hàng trưng bày các sản phẩm nông sản, mô hình khởi nghiệp hay.
Các sản phẩm chế biến từ nông sản. Đặc biệt tại chương trình, thịt heo sẽ được bán với giá từ 35.
Đến 42.000 đồng trên 1 kg tùy loại và trọng lượng. Quả đầy đã thu hút được nhiều người dân đến ủng hộ.
Ngoài ra, trong chương trình còn diễn ra các chuyên đề, các giải pháp nâng cao nhận thức và quy hoạch.
Thực hiện chăn nuôi bền vững cho người dân chăn nuôi, khởi nghiệp nông nghiệp nhằm tư vấn cho người dân chăn nuôi lợn.
Về cách quy hoạch và phát triển chăn nuôi bền vững trong toàn chuỗi, xây dựng quy chuẩn thịt heo bảo đảm chất lượng.
Hướng đến chăn nuôi phục vụ xuất khẩu, góp phần xóa đói giảm nghèo, công bố hành trình khởi nghiệp.